Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết năm 2019 với chủ đề.
Chung tay vì sức khỏe và hạnh phúc của người cao tuổi.
Cơ quan này đã phối hợp với các bộ ngành, hội đoàn và các địa phương.
Đã tích cực chỉ đạo, tổ chức thực hiện tốt các chính sách, chế độ, bảo đảm quyền.
Và phát huy vai trò của người cao tuổi Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, theo số liệu của Tổng cục Thống kê năm 2000.
Cả nước có khoảng 11,41 triệu người cao tuổi, chiếm khoảng 12% dân số.
Ngân sách nhà nước đã bố trí nguồn lực phù hợp, bảo đảm thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Chi trả lương hưu hàng tháng cho hơn 3,1 triệu người, đạt 95% người cao tuổi có thẻ bảo hiểm y tế.
Trợ cấp xã hội hàng tháng cho hơn 1,7 triệu người cao tuổi.
Chúc thọ, mừng thọ cho hơn 1,068 triệu người cao tuổi.
Cả nước có trên 106 bệnh viện cấp trung ương và cấp tỉnh có khoa lão khoa.
Gần 1.000 khoa khám bệnh có buồng khám riêng hoặc bố trí bàn khám riêng cho người cao tuổi.
Hơn 10.183 người điều trị nội trú, ưu tiên cho người cao tuổi.
Hơn 1,57 triệu người cao tuổi được lập hồ sơ theo dõi sức khỏe.